Đã giải quyết tốt hai vấn đề của bến cũ là gây ùn tắc trong đường nội thị và thiếu diện tích để mở rộng bến.
Hiện quy trình hoạt động của bến gần như không có sự can thiệp của con người.
Áp dụng hệ thống quản lý bến xe tự động hiện đại, văn minh, thân thiện, vừa đơn giản vừa hiệu quả trong quản lý tài chính.
Nâng cao năng suất lao động, tăng tính minh bạch, tạo sự thuận tiện cho người dân và doanh nghiệp.
Tôi bắt đầu có bến mới vào đây là tôi đã xin vào đây được hai lốt và cái công tác phục vụ ở bến này rất là tốt.
Và an ninh cũng tốt hơn nhiều so với bến cũ rất là nhiều.
Hành khách đi lại cũng rất thuận tiện, bến xe cũng tạo điều kiện cho hành khách rất là tốt.
Tất cả giờ giấc hành khách hành nhất là không còn cái chuyện là tranh chấp đánh tranh giành khách nhau như ngày xưa nữa.
Mà khách có quyền lựa chọn đi nhà xe nào tốt thì khách có quyền đi, chứ không phải là như trước kia là cứ tranh giành nhau.
Nói chung là ở cái địa bàn thành phố Thái Nguyên này như thế này là cũng rất là thuận tiện rồi.
Thì nó cũng là trung tâm của thành phố rồi chứ nó cũng không có gì hết.
Từ bến cũ đến đây nó chỉ có hơn một cây thôi.
Nó không ảnh hưởng gì đến cái đi lối lại của người dân ở thành phố Thái Nguyên hết.
Thuận lợi hơn vì nó nhanh hơn, thì nó gần hơn, thì nó rút ngắn thời gian đi hơn.
Hiện nay, số phương tiện vận tải đăng ký hoạt động đạt 608 xe.
Số xe ra vào bến là 450 xe một ngày đêm.
Xe đi 33 tỉnh thành trên cả nước.
Với mức đầu tư tương xứng về quy mô và công nghệ hiện đại.
Bến xe khách trung tâm thành phố Thái Nguyên đáp ứng nhu cầu vận tải hành khách bằng đường bộ một cách hiệu quả, bền vững.
Từ khi bến đi vào hoạt động, số xe hoạt động trên bến tăng hơn 30 đầu xe.
Với xe chất lượng rất cao, tổng số vốn đầu tư của các doanh nghiệp khoảng 70 cho đến 80 tỷ đồng.
Xe dường nằm đi các tỉnh miền Trung, miền Nam.
Có thể thấy, việc xây dựng bến xe khách trung tâm thành phố Thái Nguyên đã đáp ứng nhu cầu cấp thiết.
Trong vận tải hành khách của tỉnh Thái Nguyên hiện nay.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của tỉnh.
Trong cái quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh về phê duyệt cái quy hoạch bến xe của thành phố Thái Nguyên nói riêng.
Và của tỉnh Thái Nguyên nói chung thì bến xe khách trung tâm là phải đạt chuẩn bến xe khách loại 1.
Chính vì vậy với diện tích 4,1 hecta thì bến được thiết kế với bến xe khách loại 1.
Và công suất là khoảng 1.200 xe trên ngày đêm.
Không phải là ta thiết kế cho cái thời điểm hiện tại.
Và có tầm nhìn đến năm 2030 thì bến mới đạt công suất.
Bến này là hoàn toàn thỏa mãn với cái nhu cầu phát triển.
Và cũng như là cái phê duyệt quy hoạch của thành phố đến năm 2025 và tầm nhìn đến 2030.
Cũng nằm trong quy hoạch tổng thể của thành phố Thái Nguyên.
Bên cạnh các công trình công cộng như bến xe trung tâm.
Một loạt các dự án khu đô thị, khu dân cư chất lượng cao đã và đang được triển khai, cụ thể hóa.
Một trong những điểm sáng của quy hoạch đô thị hai bên bờ sông Cầu.
Là dự án khu phố châu Âu nằm ở bờ đông sông Cầu.
Do công ty cổ phần tập đoàn Pisenza Việt Nam làm chủ đầu tư.
Đây là khu vực có địa thế như một bán đảo.
Có nhiều tiềm năng bởi rất gần trung tâm.
Có quỹ đất rộng, điều kiện cảnh quan thiên nhiên và môi trường tốt. Từ khi có dự án Vicenza này thì gia đình tôi cũng thấy được cái.
Tiềm năng thứ nhất là việc buôn bán của tôi thì cần bám mặt đường trục gần trung tâm và rộng, thông thương để đi lại và lưu lượng người nó đông, mua buôn bán sẽ thuận tiện. Cái thứ hai nữa là nó gần được trung tâm thành phố. Chỗ này quỹ đất rộng nên là chúng tôi cái hạ tầng tốt nên là gia đình chúng tôi đã quyết định đầu tư để thuận tiện cho việc buôn bán. Theo quy hoạch, dự án khu phố châu Âu bên bờ sông Cầu.
Có vị trí thuận lợi về giao thông và các công trình đầu mối hạ tầng kỹ thuật.
Tiếp giáp với trục đường quốc lộ 1B.
Và kết nối với khu vực trung tâm thành phố thông qua cầu Bến Tượng.
Thành phố Thái Nguyên đã có chủ trương phát triển đô thị.
Tại khu vực này đến năm 2020 với tính chất thương mại dịch vụ.
Các cơ quan doanh nghiệp tạo tiền đề quan trọng, đánh thức tiềm năng.
Tạo cơ hội cho khu vực bờ đông sông Cầu phát triển ngang tầm.
Với các khu vực khác của thành phố.
Hiện tại thì theo quy hoạch của dự án khu phố châu Âu bên bờ sông Cầu.
Với các khu vực mật độ.
Đất ở là chúng tôi đang thiết kế theo quy hoạch.
Với chỉ 30 đến 33% phục vụ cho đất ở.
Còn đâu là đất thương mại dịch vụ.
Đất cây xanh và đất hạ tầng giao thông khác.
Thì theo lộ trình đầu tư xây dựng dự án.
Thì chúng tôi cũng đã đầu tư được các cái công viên cây xanh.
Để phục vụ cho khu vực dành.
Cho các cháu thiếu nhi.
Cũng như là khu vực phục vụ cho người cao tuổi.
Rồi các cái khu shop house thì cũng được chúng tôi xây dựng đồng bộ.
Cùng theo một khuôn mẫu.
Tạo ra được rất cái giá trị cảnh quan rất là tốt.
Và cũng như là cái giá trị về kinh doanh thương mại, phát triển kinh tế.
Những dự án được hình thành thông qua nỗ lực cụ thể hóa quy hoạch.
Của thành phố Thái Nguyên như bến xe trung tâm.
hay khu phố thái nguyên
Châu Âu bên bờ sông Cầu.
Đang dần phát huy hiệu quả trong việc nâng cao chất lượng đời sống nhân dân.
Và kiến tạo cảnh quan hạ tầng đô thị văn minh hiện đại.
Đây là những minh chứng rõ nét cho tính đúng đắn.
Của quy hoạch chung thành phố Thái Nguyên.
Đến năm 2020, tầm nhìn 2030 mà Đảng bộ.
Chính quyền thành phố đã xây dựng và thực hiện.
Trong một vài năm gần đây thì hạ tầng đô thị phát triển tốt.
Đường xá khang trang sạch đẹp.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Thì chúng tôi rất là phấn khởi.
Hiện nay, dân số thành phố Thái Nguyên có khoảng 300.000 người.
Theo điều chỉnh quy hoạch chung.
Thành phố Thái Nguyên đến năm 2035.
Dân số toàn thành phố đạt khoảng 600.000 người.
Trong đó dân số nội thị là khoảng 370.000 người.
Dân số ngoại thị khoảng 50 người.
Dân số tạm trú đã quy đổi khoảng 180 người.
Để bảo đảm hạ tầng đô thị đáp ứng được tốc độ gia tăng dân số.
Thành phố Thái Nguyên được định hướng phát triển.
Theo hai bên bờ sông Cầu.
Mô hình đô thị sinh thái đa trung tâm.
Gắn với việc hình thành các khu chức năng.
Như trung tâm lịch sử hiện hữu.
Trung tâm giáo dục đào tạo, y tế chất lượng cao.
Thương mại dịch vụ, tài chính ngân hàng.
Các khu vực phát triển mới.
Khu công nghiệp, khu dự trữ phát triển.
Và khu vực nông nghiệp đô thị.
Trong đó, các khu chức năng được kết nối với nhau.
Thông qua hệ thống giao thông đồng bộ, hiện đại.
Đối với các công trình đầu mối.
Giao thông, hạ tầng kỹ thuật.
Chúng tôi cũng đã tham mưu di chuyển hệ thống.
Bến xe trung tâm ra khu vực.
Giáp ranh ngoại thị.
Để nhằm giảm bớt.
Tình trạng ùn tắc giao thông.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Và phục vụ tốt hơn.
Điều kiện đi lại cũng như vận chuyển.
Hành khách, hàng hóa.
Của các doanh nghiệp vận tải.
Khu vực nông thôn các xã phía Tây.
Thành phố Thái Nguyên được chú trọng đầu tư.
Xây dựng nông thôn mới gắn với việc hình thành.
Các trung tâm dịch vụ nông thôn.
Ưu tiên phát triển chức năng dịch vụ du lịch giải trí.
Gắn với cảnh quan dòng sông Công.
Cảnh quan các đồi chè, cảnh quan hồ núi Cốc.
Trong khi đó, khu vực nông thôn.
Phía đông thành phố, bên cạnh.
Việc chú trọng xây dựng nông thôn mới.
Sẽ hướng đến phát triển không gian sinh thái.
Tạo không gian chuyển tiếp có kiểm soát phát triển.
Không xây dựng các khu dân cư.
Trong hành lang thoát lũ của sông Cầu.
Thành phố Thái Nguyên là một thành phố trẻ.
Đang phát triển, đang trên đà phát triển.
Cần phải có những sự đột phá.
Mạnh mẽ hơn nữa.
Trong tương lai.
Và thu hút việc thu hút.
Vào phát triển hạ tầng đô thị.
Với một cái tầm.
Quy mô lớn.
Và hiện đại.
Có tính mang tính đột phá.
Cho thành phố Thái Nguyên, cho tỉnh Thái Nguyên.
Là điều hết sức cần thiết.
Và chúng tôi luôn luôn mong muốn.
Tìm kiếm được các nhà đầu tư.
Đủ năng lực, đủ uy tín.
Và đủ kinh nghiệm cũng như là.
Các cái tiềm năng.
Trách nhiệm khác.
Để vào với Thái Nguyên.
và với tp thái nguyên
và với tp thái nguyên
Tỉnh Thái Nguyên phát triển.
Các lĩnh vực nói chung.
Trong đó có lĩnh vực hạ tầng đô thị.
Triển khai những định hướng trên.
trong năm hai nghìn mười tám
Thành phố Thái Nguyên đã đẩy mạnh công tác thẩm định.
Trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt 24 đồ án quy hoạch phân khu.
Quy hoạch chi tiết với tổng diện tích.
Quy hoạch 560 ha.
Trong đó có những quy hoạch quan trọng như các khu dân cư.
Khu đô thị, khu di tích thanh niên.
Xung phong đại đội 915.
Và trung tâm hoạt động thanh thiếu niên.
Khu trung tâm thương mại thành phố.
Khu vực quảng trường Võ Nguyên Giáp.
Các khu dân cư phục vụ tái định cư.
Để thực hiện các dự án trọng điểm.
Và các khu dân cư thu hút các nhà đầu tư.
Trên địa bàn thành phố.
Đối với hệ thống.
Các khu đô thị.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu.
Cho Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thu hút các nhà đầu tư.
Đã và đang đầu tư nhiều khu đô thị.
Trên địa bàn thành phố.
Và hiện nay thì nhiều khu đô thị.
Với chất lượng sống ngày càng cao.
Thì đã và đang được.
Các nhà đầu tư triển khai.
Trên thực tế.
Và đã góp phần quan trọng.
Vào cái việc nâng cao chất lượng sống.
Cho người dân đô thị.
theo quyết định số hai nghìn bốn trăm tám mươi sáu
QĐ-TTg về việc phê duyệt.
Điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên đến năm 2035.
Của Thủ tướng Chính phủ.
ký ngày hai mươi tháng mười hai năm hai nghìn bảy mươi sáu
Công tác quy hoạch của thành phố Thái Nguyên.
Không chỉ dừng ở hệ thống hạ tầng đô thị.
Mà còn chú trọng tạo điều kiện.
Cho việc mở rộng, nâng cấp các cơ sở giáo dục.
Đào tạo, các đơn vị y tế.
Cụ thể, thành phố Thái Nguyên cần phấn đấu.
Xây dựng thành trung tâm đào tạo đa ngành.
Đa lĩnh vực của quốc gia.
Quy hoạch mạng lưới các trường đại học, cao đẳng.
Và cơ sở dạy nghề có quy mô đào tạo khoảng hai trăm linh.
Cho đến 220 sinh viên.
Trên cơ sở quỹ đất khoảng 670 ha.
Đồng thời xây dựng.
Và phát triển hệ thống y tế chăm sóc sức khỏe.
Chất lượng cao gắn với nghiên cứu khoa học.
Mở rộng, nâng cấp, hiện đại hóa.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Trở thành bệnh viện trung tâm của vùng.
Đầu tư hoàn thiện các bệnh viện tuyến tỉnh.
Theo hướng tăng cường phối hợp với các bệnh viện lớn.
Của trung ương để hình thành các bệnh viện vệ tinh.
Tăng cường y tế cơ sở.
Cho chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Tạo điều kiện cho các thành phần kinh tế phát triển.
Hệ thống y tế tư nhân.
Để thực hiện thắng lợi những mục tiêu này.
Công tác quy hoạch chi tiết đã và đang được chú trọng.
Nhằm tận dụng tối đa các nguồn lực xã hội.
Thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài tỉnh.
Trong những năm vừa qua.
Tỉnh Thái Nguyên của chúng tôi làm.
Phải được đánh giá là.
Tương đối đồng bộ, hiệu quả.
Và đúng các quy định của pháp luật.
Các dự án mà được.
Chính phủ phê duyệt quy hoạch.
Rồi tỉnh Thái Nguyên chúng tôi cho triển khai.
Quy hoạch chi tiết.
Từng khu chức năng.
Để thu hút đầu tư.
Bên cạnh đó thì.
Những khu vực.
Hạ tầng đô thị.
Mà do nhà nước đầu tư.
Cũng đã đạt được những hiệu quả nhất định.
Để tổng hợp các nguồn lực đầu tư.
Tỉnh Thái Nguyên.
Có chủ trương thu hút các nguồn lực đầu tư.
Có vốn đầu tư ngoài ngân sách.
Và trong đó thì.
Những dự án.
Đầu tư ngoài ngân sách.
Thì chúng tôi.
Đã có những cơ chế chính sách riêng.
Để làm sao thu hút.
Hỗ trợ tạo điều kiện.
Trong các nhà đầu tư.
Trong và ngoài tỉnh.
Đến đầu tư.
Việc vào lĩnh vực.
Phát triển hạ tầng đô thị.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Theo định hướng quy hoạch của thành phố.
Quỹ đất dành cho dịch vụ du lịch.
Khoảng 242 hectare.
Mục tiêu hình thành các khu.
Tuyến điểm du lịch trong thành phố.
Như khu du lịch quốc gia Hồ Núi Cốc.
Các điểm du lịch lịch sử.
Văn hóa, tâm linh.
Tại khu vực trung tâm thành phố.
Thị trấn Chùa Hang và xã Linh Sơn.
Du lịch trên sông Cầu.
Du lịch sinh thái, du lịch trải nghiệm.
Tại vùng chè Tân Cương.
Đây sẽ là điểm nhấn, là mảnh ghép quan trọng.
Để hiện thực hóa một thành phố Thái Nguyên sinh thái.
Xanh trên cơ sở cảnh quan thiên nhiên.
Chủ đạo là khu vực hồ Núi Cốc.
Vùng chè Tân Cương.
Và cảnh quan hai bên bờ sông Cầu.
Gắn kết các khu chức năng.
và tăng tính mở của đô thị ra với dòng sông